Vào chiều ngày 8 tháng 1, ông Hồ Văn Lợi, Chủ tịch UBND xã Trà Dơn, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Trên địa bàn vừa xảy ra trường hợp một cháu bé không may bị trượt chân ngã xuống suối, mất tích.
Vào khoảng 11 giờ ngày 7 tháng 1, cháu bé sinh năm 2013 trú tại thôn 1 xã Trà Dơn cùng bà ngoại đi dọc ven suối Ta.
Thì không may bị trượt chân ngã xuống suối, bị dòng nước cuốn mất tích.
Nhận được thông tin, chính quyền xã đã huy động các lực lượng nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Phối hợp cùng nhân dân địa phương khẩn trương tổ chức tìm kiếm.
Nhưng do trên địa bàn trong mấy ngày qua có mưa vừa đến mưa to, nước suối ta dâng cao và chảy xiết.
Đến 15 h 30 phút ngày 8 tháng 1, các lực lượng chức năng vẫn chưa tìm thấy cháu bé. Thưa quý vị.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm vừa phối hợp cùng với Công an quận 5 triệt phá đường dây tổ chức hoạt động.
Mại dâm tại tổ hợp khách sạn Messa Karaoke Fortune ở đường Trần Hưng Đạo, phường 2.
Quận 5. Trinh sát phòng cảnh sát hình sự và công an quận 5 bất ngờ đột kích vào địa điểm tổ hợp khách sạn.
Massage Karaoke Fortuner bắt quả tang ba nữ tiếp viên đang bán dâm với khách.
Qua làm việc, các cô gái thừa nhận là nhân viên được quản lý Dương Thị Bích Như.
Sinh năm 1989, ngụ tỉnh Kiên Giang, trú quận 4 sắp xếp bán dâm.
Ngoài ra, công an phát hiện có 172 người gồm 106 nhân viên, 66 khách, 22 khách là người nước ngoài.
Đang ca hát và massage trong cơ sở. Từ lời khai, công an đã mời làm việc với nhiều má mì.
Quản lý của quán. Bước đầu công an xác định đây là đường dây tổ chức hoạt động môi giới mại dâm.
Chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố 8 bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam về tội mua bán tài khoản liên quan đến đường dây tội phạm.
Lợi dụng mạng, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Người phụ nữ này đến công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh trình báo về việc bị một đối tượng giả danh nhân viên ngân hàng.
Duyệt chi khoản vay ngân hàng. Đối tượng này yêu cầu chị làm các thủ tục, sau đó phải nộp tiền vào tài khoản để được giải ngân.
Em để bị sai cú pháp với cái nội dung chuyển khoản 3 triệu đó, cho nên cần em chuyển lại một số tiền nữa của cái khoản tiền vay là 43 triệu.
Là số tiền 6,6 triệu, bên đó lại gọi cho em một lần nữa.
Bảo là sai cú pháp. Rồi em phải chuyển thêm số tiền là 8 triệu mấy để sửa lại cái lỗi sai.
Cứ như thế là em đã chuyển khoảng 6 lần.
Cho số tài khoản Lê Nhật Duy là tổng cộng số tiền là 52.995.000.
Từ trình báo của nạn nhân, công an quận Bình Thạnh vào cuộc điều tra.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an quận Bình Thạnh phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an tp hcm.
Kiểm tra đồng loạt các điểm làm việc được cho là của người nước ngoài thuê người Việt Nam thực hiện hành vi lừa đảo.
Tại 4 điểm kiểm tra, các tổ công tác thu giữ nhiều máy vi tính để bàn, laptop, điện thoại di động các loại.
Hơn 50 thẻ sim cùng nhiều thiết bị internet và ổ cứng di động.
Các đối tượng được phân công cụ thể vai trò, nhiệm vụ để tiếp cận khách hàng tiềm năng.
Khi có nạn nhân dính bẫy, các nhân viên này sẽ thu thập thông tin của nạn nhân.
Đối tượng đó đã yêu cầu tôi thu mua.
25 cái tài khoản ngân hàng của người khác với cách thức là anh sẽ đưa tôi một sim và một điện thoại.
Để tôi đưa cho người khác đăng ký tài khoản ngân hàng với mức phí là 4 triệu một tài khoản.
Sau khi chị quản lý đổ data xuống thì việc của tôi là gọi điện thoại cho khách hàng và mời khách hàng vào nhóm Zalo.
Trung bình một người vào nhóm thì tụi em được khoảng 20.000 một khách.
Từ khoảng 5 khách hàng trở lên thì.
Sếp sẽ trả tụi em là khoảng 40.000 một khách hàng.
Và trung bình thì một ngày KPI tụi em kiếm được là khoảng từ 100 đến 150.
Từ tháng 8 năm 2022 đến nay, đối tượng người nước ngoài đã mua 118 tài khoản ngân hàng.
Với mục đích dùng các tài khoản này để chuyển nhận tiền do phạm tội mà có.
Công an quận Bình Thạnh tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Và kêu gọi người nào là nạn nhân của các đối tượng lừa đảo này.
Đến cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh.
Phối hợp cung cấp thông tin. Phương thức thủ đoạn hoạt động của tội phạm thu thập, tàn trữ, trao đổi, mua bán.
Công khai hóa trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Diễn biến theo chiều hướng gia tăng về số vụ.
Điều này tiềm ẩn nhiều nguy cơ phát sinh tội phạm, ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Vì vậy người dân cần nâng cao cảnh giác và phối hợp với cơ quan công an.
Trong việc đấu tranh tố giác tội phạm.
Những ngày qua, các bệnh viện nhi đồng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh liên tục tiếp nhận.
Nhiều ca cấp cứu tai nạn.
Do pháo Tết. Điều đáng nói là nạn nhân là những bé trai ở độ tuổi thiếu niên.
Bị thương do sử dụng hoặc là tự làm pháo Tết tại nhà.
Sự việc là lời cảnh báo đến các bậc phụ huynh khi mà thời điểm Tết đang cận kề.
Trẻ được nghỉ học ở nhà thời gian dài.
Bệnh nhi 16 tuổi này được chuyển từ Bình Thuận vào tp hcm hơn 10 ngày trước.
do bị tai nạn pháo nổ.
Khi được chuyển đến, bệnh nhân bị dập nát bàn tay phải, đa chấn thương do pháo tự chế.
Hiện tại bệnh nhân đã qua cơn nguy kịch và tình trạng sức khỏe dần ổn định.
Nhưng dù được các bác sĩ tận tình cứu chữa.
Bệnh nhân vẫn bị mất hoàn toàn bốn ngón tay của bàn tay phải.
Cái bữa đó là con đi đá banh về, xong rồi bạn nó rủ đi chơi, đi uống nước rồi.
Xong rồi con đi chơi uống nước rồi là nó lấy ra, xong rồi con lấy con đốt.
Nó nổ trên tay con. Dạ, tự chế làm nó làm là nó tròn tròn tròn cái ống nhựa.
trước đó truyền hình tài khoa học của bình thuận
Công an Nhân dân đã đưa tin về một số vụ việc thương vong ở trẻ em có liên quan đến pháo nổ.
Ghi nhận tại khoa cấp cứu các bệnh viện thời gian vừa qua.
Số ca cấp cứu do pháo nổ ở trẻ em tăng đột biến.
Một số trường hợp bệnh nhân tự học cách làm pháo qua mạng xã hội.
Một số trường hợp khác sử dụng pháo không rõ nguồn gốc.
Đáng nói, tai nạn do pháo nổ gây đa thương phức tạp, liên quan đến nhiều cơ quan khác nhau của nạn nhân.
Để lại hậu quả thương tâm.
Trước đây chính phủ rất là nghiêm ngặt trong cái chuyện mà cấm đốt pháo ở các địa phương.
Thì cái tình trạng đó gần như là không thấy những cái trẻ mà bị chấn thương do pháo.
Nhưng mà gần đây thì đặc biệt vừa rồi là tiếp nhận những cái cháu mà không phải do đốt pháo.
Mà mua thuốc nổ về để làm những cái chế tạo pháo tại nhà.
Đã gây ra những cái tai nạn và có cháu đã tử vong.
Hoặc là có cháu còn sống nhưng mà để là những cái di chứng về.
Tinh thần cũng như thể xác rất là nặng nề.
Tuyệt đối không cho các trẻ sử dụng pháo.
Bởi vì những cái nguy cơ tai nạn từ pháo nổ là cực kỳ nghiêm trọng.
Và các bé thì mặc dù có thể là đã lớn hoặc là có người lớn xung quanh đó.
Tuy nhiên mà theo tôi thì cái việc kiến thức mà hiểu biết về pháo nổ.
Ngay cả bản thân chúng ta cũng không thể nào kiểm soát được hết chuyện đó.
Thì cái chuyện này là một tai nạn theo tôi là có thể hoàn toàn mình phòng tránh được.
Nhưng mà nó vẫn rất là đáng tiếc xảy ra.
Thì hy vọng là các phụ huynh trong dịp Tết lần này tăng cường giám sát, nhắc nhở.
Cũng như bản thân người lớn mình không có sử dụng pháo nổ.
Thì như vậy để làm gương cho các bé và cũng nhắc nhở các bé thường xuyên.
Những hậu quả khôn lường từ việc sử dụng pháo nổ tự chế đã rõ thế.
Nhưng căn nguyên của vấn đề vẫn là bài toán chưa có lời giải.
Nhưng năm nào cũng vậy, cứ đến dịp Tết Nguyên Đáng.
Là những vụ tai nạn thương tâm liên quan đến pháo vẫn xảy ra.
Chính vì vậy, bên cạnh việc xử lý quyết liệt các đối tượng mua bán pháo nổ.
Phụ huynh cũng cần hướng dẫn giáo dục trẻ cách tự bảo vệ mình, tránh xa các ẩn họa từ pháo nổ.
Thưa quý vị, khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai với hệ sinh thái đa dạng.
Và có nhiều loài động vật quý hiếm được mệnh danh là lá phổi của vùng Đông Nam Bộ.
Chính vì vậy mà công tác quản lý và bảo vệ rừng tại đây luôn được chú trọng.
Nhất là trong dịp Tết Quý Mão sắp tới.
Khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai với tổng diện tích tự nhiên quản lý hơn 100.000 hectare.
Trong đó diện tích rừng đất lâm nghiệp hơn 68.000 hectare và vùng đất ngập nước nội địa Hồ Trị An hơn 32.500 hectare.
Khu bảo tồn có hệ sinh thái đa dạng, phong phú, nhiều loài động vật hoang dã quý hiếm.
Năm 2022, nhờ sự phối hợp chặt chẽ của hạt kiểm lâm và chính quyền địa phương.
Các khu vực lân cận tỉnh Đồng Nai, Bình Dương và Bình Phước.
Không để xảy ra tình trạng chặt phá cây rừng.
Ngăn chặn kịp thời và xử lý các trường hợp vi phạm công tác bảo tồn thiên nhiên, hệ sinh thái.
Khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai là một trong những vùng lõi của khu dự trữ sinh quyển Đồng Nai.
Và Đồng Nai là tỉnh duy nhất giữ được một diện tích rừng liền mạch hơn 150.000 hecta.
Trên lâm phần của khu bảo tồn thiên nhiên văn hóa Đồng Nai thì đa dạng về sinh học.
Trong đó là đa dạng về loài, về động thực vật.
Và đặc biệt ở khu dự trữ sinh quyển Đồng Nai thì còn có các loài động vật quý hiếm.
Đặc biệt là loài voi châu Á.
Hiện nay thì sự đa dạng sinh học của khu bảo tồn ngày càng được nâng lên do công tác quản lý bảo vệ rừng.
Và sự phối hợp với chính quyền địa phương, các vùng giáp ranh, vùng đệm, vùng lõi đã thực hiện tốt công tác này.
Nên chính vì vậy thì đa dạng sinh học của khu bảo tồn.
Cũng như vai trò cũng như là vị trí của khu bảo tồn cũng ngày càng được nâng lên trong hệ thống rừng đặc dụng của Việt Nam.
Năm 2022, lực lượng kiểm lâm khu bảo tồn đã phát hiện và tháo gỡ phá bỏ hơn 2.300 sợi bẫy các loại.
Năm chòi tạm, tuyên truyền và yêu cầu gần 500 lượt người vào rừng trái phép ra khỏi rừng.
Xử lý một vụ ba đối tượng mua bán vận chuyển trái phép tt java thuộc loài nguy cấp quý hiếm.
Và xử lý 21 vụ vi phạm liên quan đến lĩnh vực lâm nghiệp.
Trên địa bàn khu bảo tồn thì các hành vi vi phạm đối với lĩnh vực quản lý bảo vệ rừng.
Thì đa số là các hành vi là săn bẫy bắt động vật hoang dã.
Còn đối với khu vực Hồ Chí An thì các hành vi vi phạm là đa số là vi phạm việc sử dụng điện để khai thác thủy sản.
Thứ hai nữa là lấn chiếm cái đất bán ngập của lòng hồ Trị An.
Thì trong những năm vừa qua thì đối với cái hoạt động ở trên lĩnh vực lâm nghiệp.
Thì các cái vụ việc vi phạm liên quan đến công tác quản lý bảo vệ rừng.
Đặc biệt là các hành vi mà vi phạm về săn bẫy bắt thú rừng.
Thì đã được kiểm lâm của khu bảo tồn, kiểm lâm của các huyện.
Cũng như là kiểm lâm của các vùng giáp ranh phối hợp tham gia xử lý nghiêm.
Trong những năm vừa qua thì năm sau thì cái chiều hướng là nó giảm hơn so với năm trước.
Do diện tích rừng khá rộng, lực lượng thì mỏng, các đơn vị phối hợp địa bàn giáp ranh khá xa.
Hơn nữa trong khu bảo tồn sóng điện thoại khá yếu, có nơi không có sóng.
Nên việc liên lạc cũng gặp khó khăn.
Thời gian tới, khu bảo tồn tiếp tục tăng cường công tác quản lý bảo vệ rừng.
Đồng thời phối hợp chặt chẽ với các hạt kiểm lâm và chính quyền địa phương.
Khu vực giáp ranh Đồng Nai, Bình Dương và Bình Phước.
Đặc biệt là cao điểm trước, trong và sau Tết Nguyên đáng 2024.
Thực hiện công tác an sinh xã hội, chăm lo cho các gia đình chính sách.
Gia đình khó khăn trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão năm hai nghìn hai mươi bốn.
Phòng An ninh Kinh tế Công an thành phố Cần Thơ phối hợp với.
Bệnh viện tim mạch tổ chức khám bệnh, cấp phát thuốc cho người dân.
Và tặng quà cho học sinh nghèo trên địa bàn của xã Tân Phú.
Thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Phòng An ninh Kinh tế Công an thành phố Cần Thơ phối hợp.
Các y bác sĩ Bệnh viện Tim mạch thành phố Cần Thơ.
Đã đến khám bệnh, cấp phát thuốc miễn phí cho hơn 300 người dân.
Là gia đình chính sách, gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Xã Tân Phú, thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Dịp này, đoàn cũng tặng 100 phần quà gồm tập sữa mì gói.
Và các nhu yếu phẩm cần thiết khác cho 100 em học sinh.
Có hoàn cảnh khó khăn của trường tiểu học Tân Phú 1, Tân Phú 2.
Và trường trung học cơ sở Tân Phú.
Đây là hoạt động thiết thực nhằm giúp người dân.
Có điều kiện chăm sóc sức khỏe tốt hơn, tiết kiệm thời gian.
Cũng như chi phí đi khám bệnh tại các cơ sở y tế tuyến trên.
Góp phần cùng chính quyền địa phương trong công tác an sinh xã hội.
Xây dựng nông thôn mới.
Vâng thưa quý vị, vào ngày hôm nay Trung Quốc chính thức nới lỏng.
Các chính sách phòng chống dịch covid mười chín, tạo điều kiện thuận lợi.
Cho việc xuất nhập cảnh qua các cửa khẩu và đã có hàng nghìn người xếp hàng.
Làm thủ tục xuất nhập cảnh tại các cửa khẩu ở Lào Cai.
Móng Cái, Quảng Ninh và Lạng Sơn.
Mặc dù phải đến 8 giờ sáng, cửa khẩu mới làm thủ tục.
Song từ sáng sớm đã có gần 1.000 người Trung Quốc đến cửa khẩu Bắc Luân I.
Để làm thủ tục xuất cảnh.
Trong đó phần lớn là người lao động, chuyên gia người Trung Quốc sinh sống.
Làm việc tại các nhà máy, công ty trong khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Ở chiều nhập cảnh, trong ngày hôm nay chỉ có hơn 100 công dân Việt Nam.
Làm thủ tục nhập cảnh về nước.
Cũng trong sáng nay, các cửa khẩu biên giới tỉnh Lào Cai đã chính thức mở cửa toàn diện trở lại.
Theo thỏa thuận của các cơ quan chức năng hai bên.
Thì những người nhập cảnh vào cả Trung Quốc và Việt Nam đều không phải test covid mười chín.
Nếu không có triệu chứng nhiễm SARS-CoV-2.
Nhằm khôi phục hoạt động xuất nhập cảnh bình thường qua cửa khẩu Lào Cai, Hà Khẩu.
Tỉnh Lào Cai cũng yêu cầu ban quản lý.
Khu kinh tế chỉ đạo các cơ quan chức năng giám sát chặt chẽ hoạt động xuất nhập cảnh.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, đồng thời tăng cường tuyên truyền người dân.
Thực hiện nghiêm thông điệp 2K gồm khẩu trang và khử khuẩn.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đối tượng Trần Thị Trang.
Trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bị công an huyện Long Thành của tỉnh Đồng Nai.
Tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi tráo dây chuyền vàng thật.
Sang dây chuyền vàng giả để lừa chủ tiệm vàng.
Trước đó Trang đến một tiệm vàng ở xã An Phước, huyện Long Thành để cầm một sợi dây chuyền.
Tại đây, Trang lấy một sợi dây chuyền vàng ra và giấy mua vàng đưa cho nhân viên của tiệm kiểm tra.
Sau khi kiểm tra, nhân viên tiệm vàng báo giá sợi dây chuyền cầm được 45 triệu đồng.
Nhưng Trang không đồng ý và cất vào túi áo.
Lúc sau Trang lấy một sợi dây chuyền giả giống với sợi dây ban đầu đưa lại cho nhân viên.
Và yêu cầu được cầm với giá 47 triệu đồng và được chủ tiệm vàng đồng ý.
Sau khi đưa tiền cho Trang, chủ tiệm vàng kiểm tra lại thì phát hiện sợi dây chuyền vàng là giả.
Nên đã báo công an bắt giữ và xử lý.
Thưa quý vị và các bạn, trong một vài năm trở lại đây, tình trạng hàng giả, hàng nhái thương hiệu nổi tiếng.
Dường như là tràn lan không chỉ ở trên các sàn thương mại điện tử, chợ online.
Mà còn được bày bán công khai tại các chợ truyền thống, chợ cóc và chợ đầu mối.
Điều này đã gây ra không ít phiền toái và mất uy tín đối với những thương hiệu, người làm kinh doanh chân chính.
Chính vì vậy, cuộc chiến với hàng giả, hàng nhái sẽ không phải là của riêng lực lượng chức năng, cơ quan đoàn thể.
Mà chính mỗi khách hàng người tiêu dùng phải cảnh giác và chung sức để triệt xóa nạn hàng giả.
Có như vậy thì mới làm trong sạch thị trường thật giả lẫn lộn như thời gian vừa qua.
Trong vai trò người có nhu cầu mua hàng, phóng viên của chúng tôi đi vào chợ Đồng Xuân.
Và một vài cửa hàng thời trang tại khu vực Hoàn Kiếm.
Tại đây rất nhiều giày dép, túi xách hiệu Gucci, Louis Vuitton.
Nike, Adidas được bày bán công khai với giá rẻ bất ngờ chỉ từ 100 đến 300 nghìn đồng.
Và chủ cửa hàng cũng không ngần ngại cho biết đây toàn bộ là những sản phẩm hàng nhái, hàng fake, các thương hiệu nổi tiếng.
Nhà em là loại này nó gần giống như là bản ong, nhưng nó sẽ có một loại là phách rẻ hơn nữa này, phách nói chung là còn phải gọi là phách lò.
Luôn, gọi là thế.
Người dân làm được hết mà. Bây giờ công nghệ.
Bọn anh bán hàng xưởng này bán nó bền tốt hơn hàng nó hàng.
Chỗ này nó rẻ hơn tí nhưng mà nó chán lắm, đi nó không được bền.
Tại chợ Ninh Hiệp, Gia Lâm, Hà Nội, nơi được coi là chợ đầu mối về quần áo giày dép lớn nhất miền Bắc, cũng ngập tràn những sản phẩm xuất xứ Trung Quốc, nhưng đều được gắn mác với thương hiệu nổi tiếng.
Với sự đa dạng của các sản phẩm, cửa hàng này thì nói là hàng Quảng Châu, cửa hàng khác lại nói là hàng Việt Nam.
Nhập nhem về xuất xứ, nhưng đều có chung một điểm là giá rẻ nhưng gắn mác hàng au.
hàng năm của tôi là hàng quảng châu
Tết đến xuân về thì là cái lượng tiêu thụ hàng hóa trong nước tăng một cách đột biến do nhu cầu của người dân mua sắm Tết cũng như là có cái dịp để mà đón Tết một cách trang hoàng so với tất cả các dịp lễ trong năm.
Chính vì như vậy cho nên là cái lượng hàng hóa khi mà tăng đột biến như vậy dẫn đến cái đây là cũng là cái cơ hội cho các cái tổ chức cá nhân kinh doanh hàng giả, hàng kém chất lượng cũng như hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đưa hàng hóa vào để kinh doanh nhằm mục đích thu lời bất chính.
Không thể phủ nhận rằng tất cả những sản phẩm được làm nhái đều rất tinh vi, đẹp mắt, giá thành rẻ.
Nhưng điều này làm ảnh hưởng không nhỏ tới uy tín, giá trị thật của những sản phẩm thương hiệu chân chính.
Mà hàng Trung Quốc thì đa phần nhiều hàng có vấn đề.
Thậm chí lột mác các thứ các bạn biết rồi.
Thì như thế là càng tai hại hơn hàng giả ở trong nước.
Cho nên không phải vì là cái chuyện là co lại cái kia và bổ sung các cái hàng vớ vẩn vào thì coi như còn chết dân hơn. Từ cái hại nọ chuyển sang cái hại.
Có lẽ nắm bắt được tâm lý của nhiều khách hàng khi muốn mua hàng đẹp, giá rẻ.
Chính điều này đã khiến cho thị trường hàng nhái, hàng giả ngày càng tràn lan hơn.
Chính vì vậy, cuộc chiến với hàng giả, hàng nhái không phải của riêng lực lượng chức năng, cơ quan đoàn thể.
Mà chính mỗi khách hàng, người tiêu dùng.
Hãy chung sức để triệt xóa nạn hàng giả, hàng nhái.
Có như vậy mới làm trong sạch thị trường, thật giả lẫn lộn như thời gian vừa qua.
Nắm bắt quy luật đi lại của bị hại rồi lên kế hoạch chặn đường, dùng dao và roi điện khống chế để cướp tài sản một cách táo tợn vào lúc rạng sáng.
Với hành vi trên thì nhóm đối tượng Nguyễn Trần Trung Hiếu, Nguyễn Phú Hào và Nguyễn Văn Kha, Huỳnh Văn Thanh.
Cùng trú tại huyện Châu Thành của tỉnh An Giang đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu.
Thành của tỉnh An Giang bắt giữ.
Vào rạng sáng ngày 6 tháng 1, khi vợ chồng anh Nguyễn Hòa Bình đi đến đoạn đường thuộc ấp Vĩnh Hòa, xã Vĩnh Hanh, huyện Châu Thành.
Thì bị bốn đối tượng đi trên hai xe mô tô chặn đầu xe dùng dao roi điện khống chế, cướp đi 8 triệu 200 ngàn đồng rồi bỏ chạy.
Sau khi anh Bình gọi điện trình báo, công an xã Vĩnh Hanh và người dân đã chặn bắt được Thanh cùng con dao, còn đồng bọn của Thanh kịp thời tẩu thoát.
Đến sáng ngày 7 tháng 1, lực lượng công an đã xác định và bắt giữ được ba đối tượng còn lại khi đang trốn tại nhà người thân ở xã Cần Đăng.
Qua khám xét, lực lượng công an thu giữ một roi điện và trên 4 triệu đồng tiền mặt, đồng thời tạm giữ hai chiếc xe mô tô là phương tiện gây án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Thanh, Kha, Hiếu và Hào để tiếp tục điều tra về hành vi cướp tài sản.